Bắt đầu từ 0 giờ ngày 31 tháng 7, thành phố Hồ Chí Minh tạm ngưng hoạt động các cơ sở dịch vụ.
Và hạn chế tự tụ tập đông người để phòng chống covid mười chín.
Cùng với đó, thành phố khuyến khích hộp họp hội nghị trực tuyến.
Tăng cường ứng dụng hệ thống công nghệ thông tin để trao đổi và làm việc.
Thành phố chỉ đạo người dân tiếp tục thực hiện nghiêm việc đeo khẩu trang tại nơi công cộng.
Thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch, tổ chức đo thân nhiệt.
Và yêu cầu đeo khẩu trang ngay tại cửa ra vào.
Đối với tất cả mọi người đến trụ sở làm việc và liên hệ công tác của các cơ quan, đơn vị.
Cái đợt dịch lần trước thì em thấy mọi người có vẻ hơi chểnh nản trong việc ý thức bảo vệ.
Cũng như là đeo khẩu trang cũng như rửa tay.
Nhưng mà sau cái làn sóng thứ hai này á, thì thấy mình cần phải chỉnh đốn lại.
Cần là ý thức thay đổi lại cái thói quen đó.
Các sự kiện có tập trung đông người.
Như lễ hội, hội chợ, hội nghị xúc tiến đầu tư, hội nghị, hội thảo.
Chưa cấp thiết khác cũng tạm dừng từ ngày 1 tháng 8.
Khuyến cáo việc hạn chế tập trung đông người tại tiệc cưới, tang lễ.
Không tập trung quá 30 người tại nơi công cộng, trừ các trường học, bệnh viện.
Tạm thời đóng cửa quán bar, vũ trường.
Cùng với đó khuyến khích họp, hội nghị trực tuyến.
Tăng cường ứng dụng hệ thống công nghệ thông tin, làm việc trực tuyến.
Làm việc trên môi trường mạng trong điều kiện 4.0 á.
Giúp ích rất là đắc lực cho công việc nó không bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Công việc vẫn trôi chảy và hoàn thành tiến độ thời gian.
Hiện nay thì hầu hết các giải pháp mà của các doanh nghiệp Việt đưa ra.
Đều đáp ứng được cái tính chống Covid rất là tốt.
Chẳng hạn như là đo thân nhiệt, tôi nói ví dụ đó.
Với một cái công nghệ mới, có những cái giải pháp đo thân nhiệt.
Một giây có thể vài chục người.
Thì nó thể ứng dụng ở rất là nhiều nơi trong địa bàn.
Chẳng hạn như bến tàu, nhà ga hoặc các tòa nhà cao ốc văn phòng.
Cụ thể thì rất nhiều.
Nhưng mà chúng tôi muốn nói rằng đây là một cái sự trách nhiệm.
Một cái đóng góp của doanh nghiệp công nghệ đối với cộng đồng.
Dịch bệnh Covid-19 đang diễn biến phức tạp.
Thành phố đề nghị các cơ quan đơn vị, các địa phương đề cao trách nhiệm.
Huy động các hệ thống chính trị vào cuộc.
Thực hiện khẩn trương, nhanh chóng các văn bản chỉ đạo của Bộ Chính trị.
Ban Bí thư, Chính phủ, Ủy ban Nhân dân thành phố về phòng chống dịch.